Việc nghệ sĩ đồng loạt dừng hoạt động thiện nguyện trong lúc đại dịch hồi tháng 9 còn căng thẳng, công chúng đặt ra câu hỏi, nghệ sĩ chạnh lòng vì làm từ thiện hay sợ vướng vào những thị phi không hay?
Trở lại với thời điểm hiện tại, một số tỉnh thành miền Trung, Nam Trung Bộ gần đây đã chịu thiệt hại về người và của do mưa bão gây ra.
Song khán giả chưa thấy nghệ sĩ nào công bố chương trình hoạt động làm từ thiện hoặc kêu gọi đóng góp để giúp đỡ người dân như làn sóng mà công chúng được chứng kiến.
Phải chăng mức độ thiệt hại do mưa lũ năm nay?
Tại một số địa phương chưa đến mức xé lòng so với năm 2020 như ở Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, nên giới nghệ sĩ thấy chưa cần ra tay.
Nhưng thiệt hại nào, tổn thất nào dù ít hay nhiều cũng đều cần được chia sẻ.
Năm ngoái người người nhà nhà, nghệ sĩ rồng rắn hướng về miền Trung thân yêu, thì đợt này im ắng hẳn.
Đây có phải là dư chấn của việc nghệ sĩ vướng lùm xùm từ thiện vừa qua đã làm xôn xao dư luận và khiến các nghệ sĩ chùn bước?
Theo ca sĩ Thái Thùy Linh.
Người rất tích cực làm từ thiện trong nhiều năm qua, có gần 2 tháng và làm thiện nguyện trong dịch Covid-19 ở thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Lùm xùm từ thiện bùng lên thời gian qua làm khán giả mất lòng tin vào nghệ sĩ.
Nghệ sĩ nghi kỵ lẫn nhau, nghệ sĩ e dè chuyện làm từ thiện.
Và cuối cùng, người thiệt thòi nhất vẫn là những người nghèo khó trong xã hội.
Tuy nhiên, ca sĩ Thái Thùy Linh khẳng định.
Việc nghệ sĩ dừng làm từ thiện chỉ là tạm thời, chứ không có nghĩa là vĩnh viễn.
Minh bạch nguồn tiền từ thiện chỉ là một phần.
Của công tác từ thiện chuyên nghiệp.
Chỉ có chuyên nghiệp thì những tổ chức mới có thể sử dụng đồng tiền của những người hảo tâm tốt nhất.
Và nó thực sự tạo nên được sự cải thiện đời sống của những người thiếu may mắn.
Có những quỹ từ thiện tập trung bài bản vào giáo dục cho trẻ em.
Để chính các em sẽ thay đổi được hoàn cảnh của mình.
Những quỹ khác tập trung vào cải thiện điều kiện sống của người già cơ nhở.
Bằng nguồn đầu tư sinh lãi để có thể duy trì sự ổn định.
Giúp người khác cũng phải thật tâm bằng sự đồng cảm.
Tùy hứng chính là xem thường người nhận.
Và chính người làm từ thiện cũng chưa phân biệt được giữa trao và cho.
Miền Trung năm nay vẫn tiếp tục gánh chịu bão lũ và thiệt hại một cách nặng nề.
Thay vì trông chờ vào số tiền cứu trợ của các nghệ sĩ, từ thiện.
thì Ủy ban nhân dân các tỉnh thành đang cố gắng để hỗ trợ.
cứu giúp người dân thoát khỏi cảnh ngập lụt tại nhiều vùng trũng.
Ngoài ra mỗi cơ quan đoàn thể đều có những cách quyên góp riêng.
Để hỗ trợ người dân miền Trung thông qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc mỗi năm.
Đó là một cách làm từ thiện minh bạch và rõ ràng nhất.
Đến đây thời lượng của chương trình đã kết.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.